Vào chuồng lợn. Sau khi ép giá, chúng đưa lợn đến khu vực khác để bán với giá cao, bất chấp lệnh cấm vận chuyển nhằm ngăn dịch bệnh. Trong bối cảnh giá thịt heo tăng vọt và nguồn cung thiếu hụt, Trung Quốc, Mỹ và châu Âu đang nghiên cứu để tìm ra giống siêu heo nhằm bảo vệ an ninh lương thực toàn cầu.
Theo đó, những con heo thí nghiệm này được tăng cường gen điều chỉnh nhiệt độ để chống lại mùa đông giá lạnh.
Các nhà khoa học cũng cho biết những con heo biến đổi gen cũng có lượng mỡ trắng ít hơn gần 5%, khiến thịt chúng nạc hơn.
Tập đoàn Boeing vừa tuyên bố sẽ tạm dừng sản xuất dòng máy bay Boeing 737 từ tháng 1 năm 2020 trong bối cảnh lệnh cấm bay đối với phiên bản MAX bán chạy nhất này sẽ kéo dài sang năm 2021.
Việc đóng băng sản xuất dòng máy bay này dự kiến sẽ tác động tới các nhà cung cấp, các hãng hàng không và các thể chế tài chính trên toàn cầu, cũng như đối với nền kinh tế Mỹ.
Thông tin này đã khiến cổ phiếu của Boeing giảm hơn 5%.
Như vậy là trong tuần qua, Mỹ và Trung Quốc đã hạ nhiệt.
Cuộc chiến thương mại song phương với việc công bố về thỏa thuận giai đoạn 1.
Theo đó, thì Mỹ đã hạ hàng rào thuế quan cho hàng hóa Trung Quốc.
Đổi lại thì Bắc Kinh sẽ mua lượng lớn hàng hóa Mỹ.
Việc hai quốc gia đi đến thỏa thuận và tránh được đợt áp thuế ngày 15 tháng 12 mang lại tín hiệu tích cực cho việc tháo gỡ căng thẳng thương mại đã kéo dài 18 tháng qua, vực dậy triển vọng kinh tế thế giới.
Nhà Trắng nhận định thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới đã hoàn tất một cách tuyệt đối và hoạt động xuất khẩu của Mỹ sang Trung Quốc sẽ tăng gấp đôi trong thời gian tới.
Chúng tôi hy vọng sẽ tiến hành ký kết thỏa thuận giai đoạn 1 vào đầu tháng tới và dự kiến sẽ không có bất cứ sửa đổi nào trong thỏa thuận.
Theo cam kết, Trung Quốc sẽ tăng gấp đôi số lượng hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Là một trong những điểm nóng quan trọng nhất của cuộc chiến thương mại, thỏa thuận giai đoạn 1 giữa Mỹ và Trung Quốc chú trọng khá nhiều vào lĩnh vực nông sản.
Theo chính quyền Mỹ, Trung Quốc sẽ mua thêm 16 tỷ đô la nông sản từ Mỹ mỗi năm, nâng kim ngạch nhập khẩu nông sản lên ít nhất 40 tỷ đô la.
Những mặt hàng được kỳ vọng sẽ cất cánh bao gồm cao lương, ngô và lúa mì mà phía Trung Quốc cam kết đã mua thêm.
Tuy nhiên, đây đều là những sản phẩm mà Trung Quốc nhập tương đối ít, trong khi sản phẩm chủ lực là đậu nành lại không được nhắc đến.
Dù vậy, thỏa thuận vẫn sẽ có lợi cho nông dân trồng đậu nành tại Mỹ, vốn bị thiệt hại nặng do các đợt áp thuế và mới chỉ xuất được khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ sang Trung Quốc trong năm nay.
Trung Quốc chính là thị trường xuất khẩu lớn nhất của chúng tôi. Chính vì vậy, đợt áp thuế 25% hồi tháng 4 đã khiến chúng tôi thua thiệt nhiều khi phải chia sẻ thị phần với Brazil.
Đậu nành là cây trồng phổ biến ở nhiều bang nơi cử tri đã bỏ phiếu cho ông Donald Trump.
Do vậy, thiệt hại lên nông dân trồng đậu ở các bang này được cho là đã góp phần tạo áp lực để chính quyền Mỹ dừng leo thang chiến tranh thương mại.
Thỏa thuận giai đoạn 1 cũng sẽ mở đường cho Trung Quốc tăng mạnh mua thịt lợn của Mỹ, ứng phó với cuộc khủng hoảng giá thịt lợn ở nước này.
Bất chấp thuế quan, nhập khẩu thịt lợn Mỹ vẫn tăng hơn 34% lên sát mốc 1 tỷ đô la Mỹ trong năm nay và khảo sát trước đó tin rằng con số có thể đạt đến 9 tỷ đô la Mỹ nếu thuế được bãi bỏ.
Trước đó, Trung Quốc cũng đã dỡ bỏ rào cản cho thịt bò và gia cầm từ Mỹ.
Thực ra, các doanh nghiệp Trung Quốc quan tâm hơn tới tính ổn định và kỳ vọng của thị trường.
Theo thỏa thuận này, cả hai bên đồng ý không áp thuế trong giai đoạn kế tiếp cho một lượng lớn hàng hóa.
Đây giống như một sự giải thoát cho các doanh nghiệp xuất khẩu của cả hai nước.
Tuy nhiên, giới chuyên gia vẫn đang thận trọng trước những cam kết từ Trung Quốc.
Một lý do là nhập khẩu hàng hóa và dịch vụ của Trung Quốc thậm chí đang giảm trong năm nay.
Do tác động của kinh tế chững lại và sẽ không dễ dàng để tăng được nhu cầu thị trường.
Trung Quốc cũng vẫn muốn giữ chân các đối tác lớn khác như EU và sẽ không dễ dàng bỏ qua các thị trường này.
Chỉ để thực hiện cam kết với Mỹ bằng mọi giá.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nền kinh tế phát triển rất nhanh chóng.
Thì các quốc gia trên thế giới đang phải đối mặt với thực trạng già hóa dân số.
Và tình trạng này cũng khiến gia tăng số người mắc các căn bệnh liên quan đến não do tuổi tác.
Chị Trang và anh Tú này, anh chị đã bao giờ nghe đến ngân hàng não người chưa ạ?
Vâng, theo tôi được biết thì ngân hàng não người lớn nhất thế giới đặt tại Mỹ.
Và không chỉ ở Mỹ, ở Anh cũng có ngân hàng não người.
Theo hiểu biết của tôi thì tại ngân hàng này có chứa hàng nghìn bộ não người.
Để nhằm phục vụ cho công tác nghiên cứu y tế.
Vâng, không chỉ có Mỹ và Anh đâu mà ngay tại Singapore thì một ngân hàng não người như vậy.
Mới đây cũng vừa chính thức đi vào hoạt động.

Và đây cũng là ngân hàng não người đầu tiên tại khu vực Đông Nam Á.
Có mục tiêu giúp các nhà khoa học chuyên ngành thần kinh.
Nghiên cứu phương pháp chữa các bệnh về não một cách hiệu quả.
Với số vốn đầu tư 500.000 đô la Mỹ, Ngân hàng não Singapore có trụ sở.
Tại trường Y Lee Kong Chian, LKC Medicine, được thành lập với mục đích.
Lưu trữ các nghiên cứu về mô não và tủy sống từ người hiến tặng đã qua đời.
Những nghiên cứu này sẽ giúp mang lại hiểu biết tốt hơn về những cơ chế hoạt động ngầm.
Cũng như các triệu chứng của những căn bệnh liên quan đến thần kinh.
Để từ đó có thể phát triển được những phương thức chữa trị hiệu quả.
Tôi là bệnh nhân đã từng được chữa trị căn bệnh liên quan đến não bộ.
Trường hợp bệnh của tôi cũng rất phức tạp.
Và cuối cùng, nhờ có thuốc và các nghiên cứu trong ngân hàng não.
Tôi đã có thể vượt qua nguy hiểm.
Việc cho ra đời ngân hàng não vào thời điểm này là rất cần thiết.
Nhất là trong bối cảnh Singapore đang đối mặt với thực trạng già hóa dân số.
Khi cứ 4 người thì sẽ có một người bước sang tuổi 65.
Và tuổi thọ trung bình ở Singapore sẽ.
Tăng lên 84,8 vào năm 2030.
Khiến gia tăng số người mắc các căn bệnh rối loạn thần kinh liên quan đến tuổi tác.
Ngân hàng não sẽ cung cấp cho các bác sĩ một nguồn kiến thức tổng hợp và đa chiều về các bệnh thần kinh.
Ngoài ra, việc có được các nghiên cứu và hiến tặng từ nhiều người trên thế giới.
Sẽ giúp đẩy mạnh nghiên cứu các bệnh như đột quỵ, Parkinson và mất trí.
Ngân hàng não Singapore đặt mục tiêu thu hút khoảng 1.000 người hiến tặng trong 4 năm tới.
Để các gia đình kịp thời an táng, ngân hàng sẽ tiến hành phẫu thuật trong 24 giờ kể từ khi người hiến tặng qua đời.
Các mô não sau đó sẽ được trữ đông trong môi trường trừ 80 độ C, giúp bảo quản trong nhiều thập kỷ.
Danh tính của người hiến tặng được bảo mật tuyệt đối, lưu trữ trong một máy tính độc lập.
Kết quả khảo sát cho thấy người dân Singapore có thái độ tích cực trước sự ra mắt của ngân hàng.
Hiện đã có 3 người đăng ký hiến tặng.